Tổng thống Uganda Yoweri Museveni tuyên bố sẽ loại bỏ các chiến binh thực hiện vụ thảm sát ít nhất 41 người.
Trong cuộc tấn công khủng bố và hèn nhát nhắm vào một trường trung học ở miền Tây của nước này.
Trước đó, các thành viên của lực lượng dân chủ đồng minh nổi dậy đã giết hại các học sinh vào chiều ngày 16 tháng 6.
Tại một trường trung học gần biên giới với Cộng hòa Dân chủ Congo.
Những kẻ tấn công cũng đã bắt cóc 6 học sinh và chạy trốn. Hiện chưa rõ số phận của các học sinh này.
Vụ tấn công trên đã thu hút sự lên án rộng rãi của quốc tế. Người dân Uganda bị sốc trước vụ tấn công.
Tổng thống Museveni cho biết chính phủ cũng sẽ điều tra xem có bất kỳ sai sót nào hay không.
Khi vụ tấn công xảy ra mà chính quyền không nắm được thông tin tình báo.